Đặc biệt, đẩy mạnh và làm tốt hơn nữa công tác xây dựng chỉnh đốn Đảng và hệ thống chính trị, đặc biệt là hệ thống các cơ quan lập pháp, hành pháp và tư pháp từ trung ương đến địa phương, xây dựng chính phủ, chính quyền các địa phương thật sự trong sạch, liêm chính, vững mạnh, hoạt động hiệu lực, hiệu quả.
Vào chiều ngày hôm nay tại Hà Nội, Bộ Công an đã tổ chức hội nghị trực tuyến phổ biến quán triệt nghị định về quản lý đảm bảo an ninh trật tự tại cửa khẩu đường hàng không.
Thượng tướng Lương Tam Quang, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an chủ trì hội nghị.
Tham dự hội nghị có đại diện các đơn vị nghiệp vụ của Bộ Công an, đại diện các cơ quan quản lý nhà nước có nhiệm vụ tại cửa khẩu đường hàng không, cơ quan doanh nghiệp tại cửa khẩu đường hàng không. Ngày.
Tháng 11 năm 2022, Chính phủ ban hành Nghị định số 93 về quản lý bảo đảm an ninh trật tự tại cửa khẩu đường hàng không.
Đây là văn bản hết sức quan trọng, tạo cơ sở pháp lý cho lực lượng công an triển khai toàn diện đồng bộ các biện pháp bảo đảm an ninh trật tự tại cửa khẩu đường hàng không.
Góp phần bảo vệ vững chắc an ninh hàng không trong mọi tình huống.
Tại hội nghị, các đại biểu đã được nghe phổ biến quán triệt những nội dung cơ bản của Nghị định 93 và kế hoạch số 617 của Bộ Công an về việc triển khai thực hiện nghị định.
Để tổ chức triển khai có hiệu quả Nghị định 93, Thứ trưởng Lương Tam Quang đề nghị sau hội nghị, Cục Quản lý xuất nhập cảnh chủ trì phối hợp với các đơn vị liên quan.
Công an các địa phương tiếp tục phổ biến các quy định của nghị định, khẩn trương xác định ranh giới, phạm vi các khu vực cửa khẩu đường hàng không, tiến hành đặt biển báo theo quy định tại nghị định.
Nghiên cứu đề xuất xây dựng thông tư hướng dẫn thi hành các nội dung nghị định, đồng thời rà soát các văn bản hướng dẫn có liên quan để đề xuất, sửa đổi, bổ sung, điều chỉnh hoặc ban hành mới phù hợp với các quy định của nghị định.
Nhằm hoàn thiện, nâng cao hiệu quả cơ chế phối hợp giữa các cơ quan quản lý nhà nước chuyên ngành tại cửa khẩu đường hàng không, gồm công an cửa khẩu, cảng vụ hàng không, cơ quan hải quan, cơ quan kiểm dịch y tế biên giới, cơ quan kiểm dịch động vật, thực vật.
Trước mắt, các đơn vị cần tập trung thực hiện có hiệu quả cao điểm đấu tranh phòng chống tội phạm, bảo đảm an ninh trật tự Tết Nguyên đán và các hoạt động lễ hội đầu xuân tại khu vực cửa khẩu đường hàng không.

Thông tin, đáp ứng yêu cầu công tác chiến đấu và xây dựng lực lượng công an nhân dân. Chỉ đạo một số nhiệm vụ trọng tâm trong năm 2023, Thứ trưởng Lê Văn Tuyến đề nghị Cục Công nghệ Thông tin tập trung nghiên cứu đề xuất với Bộ Công an ban hành các quy định để thống nhất, hướng dẫn, quản lý về công tác ứng dụng và phát triển công nghệ thông tin trong Công an nhân dân, thực hiện tốt chức năng thẩm định các đề án, dự án liên quan đến công nghệ thông tin, đảm bảo tiết kiệm, hiệu quả, thiết thực, sát với thực tiễn, phù hợp yêu cầu công tác công an, duy trì thực hiện tốt công tác bảo đảm hệ thống mạng máy tính diện rộng trong ngành công an, bảo đảm ổn định hoạt động.
Thông suốt, an ninh, an toàn, đồng thời phối hợp để giải quyết xử lý kịp thời các vấn đề sự cố về mạng máy tính trong toàn ngành. Cùng với đó, Cục Công nghệ Thông tin đề xuất thống nhất quản lý khai thác có hiệu quả hệ thống máy chủ, dữ liệu dùng chung trong ngành công an, đẩy nhanh tiến độ thực hiện các đề án ứng dụng công nghệ thông tin phục vụ công tác công an. Năm
Cục Viễn thông và Cơ yếu cần chủ động tham mưu xây dựng, triển khai các phương án kế hoạch đảm bảo thông tin liên lạc, cơ yếu, bảo mật tuyệt đối thông tin lãnh đạo chỉ đạo, chỉ huy, công tác chiến đấu của Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an và cấp ủy công an các cấp trong mọi tình huống.
Đây là chỉ đạo của Thiếu tướng Lê Văn Tuyến, Thứ trưởng Bộ Công an tại hội nghị tổng kết công tác năm 2022 và triển khai công tác năm 2023 của Cục Viễn thông và Cơ yếu Bộ Công an.
Được tổ chức vào sáng ngày hôm nay tại Hà Nội.
Năm 2022, lực lượng viễn thông và cơ yếu Công an Nhân dân đã làm tốt chức năng tham mưu Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an về các mặt công tác viễn thông, cơ yếu, xây dựng và tổ chức thực hiện có hiệu quả các chương trình, kế hoạch công tác, cơ bản đáp ứng được yêu cầu đề ra.
Bảo đảm thông tin liên lạc và cơ yếu phục vụ công tác lãnh đạo, chỉ đạo, chỉ huy chiến đấu của lãnh đạo bộ, lãnh đạo công an các cấp, bảo đảm tuyệt đối bí mật, an toàn, chính xác, kịp thời trong mọi tình huống. Đã cơ bản hoàn thành các nhiệm vụ được phân công trong triển khai đề án 06 của Chính phủ về ứng dụng dữ liệu dân cư, định danh và xác thực điện tử phục vụ chuyển đổi số quốc gia giai đoạn.
Nhấn mạnh một số nhiệm vụ trọng tâm năm 2023, đồng chí Thứ trưởng Lê Văn Tuyến yêu cầu Cục Viễn thông và Cơ yếu khẩn trương xây dựng đề án riêng, bảo đảm luận chứng khoa học, sát thực tiễn, có tính khả thi đến năm 2025, đưa lực lượng viễn thông cơ yếu công an nhân dân tiến lên hiện đại theo tinh thần nghị quyết số 12 của Bộ Chính trị, tiếp tục làm tốt công tác quản lý nhà nước về viễn thông cơ yếu trong toàn ngành, hướng dẫn công tác cơ yếu, an toàn bảo mật thông tin đối với công an các đơn vị địa phương.
Nhân dịp này, thừa ủy quyền của Chủ tịch nước, Thứ trưởng Lê Văn Tuyến đã trao huân chương bảo vệ Tổ quốc các hạng tặng các cá nhân có thành tích xuất sắc, trao bằng khen của Bộ Công an cho Cục Viễn thông và Cơ yếu. Các tập thể cá nhân có thành tích xuất sắc cũng được nhận bằng khen của Ban Cơ yếu Chính phủ. Chiều nay, dưới sự chủ trì của Bộ trưởng Chủ nhiệm Văn phòng Chính phủ Trần.